Xe đầu kéo biển số Thành phố Hồ Chí Minh kéo theo container loại 40 feet bất ngờ tông văng hàng chục mét dải phân cách rồi lao sang làn đường dành cho xe hai bánh và cuốn một người đàn ông đi xe máy vào gầm.
Vụ tai nạn xảy ra lúc 6 giờ 15 trên quốc lộ 22 thuộc phường Trung Mỹ Tây, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Xe container mang biển kiểm soát 51C 21920 kéo theo rơ móc loại 40 feet lưu thông trên quốc lộ 22 hướng từ ngã tư An Sương về cầu vượt Củ Chi.
Khi còn cách ngã tư Trung Chánh khoảng 100 mét thì tài xế bất ngờ mất lái để tông vào hàng chục mét giải phân cách bê tông giữa làn ô tô và hai bánh.
Xe container tiếp tục lao qua làn đường, hai bánh tông trúng người đàn ông khoảng 50 tuổi, điều khiển xe máy.
Người đàn ông cùng xe máy bị cuốn vào gầm và đẩy đi một đoạn.
Trên đường, nạn nhân đã may mắn thoát chết trong gang tấc.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông đội An Sương và quận 12 nhanh chóng có mặt phân luồng điều tiết giao thông.